Vượt dự toán, kể cả dầu thô và xuất nhập khẩu đều tăng so với dự toán. Và tổng thu ngân sách nhà nước tăng ít nhất là khoảng 5%. Đặc biệt thu ngân sách trung ương là năm thứ ba liên tiếp vượt dự toán, cùng với xuất khẩu tăng mạnh, trong khi năm nay chúng ta xuất khẩu Trung Quốc giảm mạnh, thì các thị trường châu Âu sau khi và một số nước trong CPTPP được thực hiện.
Thi thì chúng ta tăng mạnh sang số nước.
Mà đặc biệt là đảm bảo tăng trưởng xuất khẩu sang Mỹ rất là tốt.
Tuyển sinh đại học cao đẳng.
Rồi chúng ta đã chỉ đạo tích cực nhất.
Để mà chăm sóc những cái vùng mà người dân bị thiên tai.
Lũ lụt đang diễn ra và cả năm nay.
Cuộc vận động giảm sử dụng đồ nhựa dùng một lần.
Được triển khai rất rộng khắp.
Đặc biệt chúng ta đã tổ chức trang trọng có ý nghĩa.
Các sự kiện kỷ niệm 50 năm thực hiện di chúc.
Chủ tịch Hồ Chí Minh trên phạm vi quốc gia.
Chúng ta đã kiên trì, kiên quyết đấu tranh bằng mọi biện pháp.
Đối với các hoạt động của nước ngoài.
Vi phạm chủ quyền biển đảo của ta.
Thủ tướng cũng đề cập đến những bất cập tồn tại.
Cần tập trung khắc phục, điều chỉnh trong thời gian tới.
Đó là tình trạng chậm trễ trong giải ngân.
Vốn đầu tư công, tình trạng sạt lở tại đồng bằng sông Cửu Long.
Nông nghiệp gặp nhiều khó khăn, hạ tầng giao thông tiếp tục.
Là vấn đề nổi cộm gây bức xúc trong nhân dân.
Công tác thị trường cũng có nhiều vấn đề bất cập.
Cần xử lý để nâng cao thế mạnh các mặt hàng trong nước.
Thủ tướng yêu cầu các cấp, các ngành tiếp tục phấn đấu.
trong bốn tháng còn lại của năm hai nghìn mười chín
Để hoàn thành vượt mức kế hoạch đề ra.
Tại phiên họp, Thủ tướng và các thành viên chính phủ.
Đã nhắn tin ủng hộ người nghèo qua cổng nhắn tin.
Vì người nghèo 1408 và phát động nhân rộng phong trào này trong cả nước.
Nhận lời mời của Phó Tổng thư ký Liên Hợp Quốc Vladimir Voronkov.
Đoàn đại biểu cấp cao Bộ Công an Việt Nam.
Do Thượng tướng Nguyễn Văn Thành, Thứ trưởng dẫn đầu.
Đã tham dự hội nghị quốc tế về phòng chống khủng bố.
Với chủ đề phòng chống khủng bố thông qua cách tiếp cận sáng tạo.
Và sử dụng công nghệ mới nổi do Liên Hợp Quốc tổ chức.
Tại thành phố Minsk, Belarus vào ngày 3 và 4 tháng 9 năm 2019.
Phát biểu tại phiên họp cấp cao, Thứ trưởng Nguyễn Văn Thành nhấn mạnh.
Những nguy cơ đe dọa của việc khủng bố sử dụng công nghệ mới nổi.
trí tuệ nhân tạo để tiến hành hoạt động khủng bố.
Nhấn mạnh đến những nỗ lực của Việt Nam trong phòng chống khủng bố.
Đồng thời đề nghị các giải pháp nhằm nâng cao hiệu quả công tác.
Phòng chống tội phạm khủng bố trong thời gian tới.
Thứ trưởng Nguyễn Văn Thành đã chia sẻ tình hình thực tại ở Việt Nam.
Những thông tin về việc chính phủ Việt Nam đã làm gì để phòng ngừa.
Nâng cao hiệu quả công tác chống tội phạm khủng bố do Thứ trưởng Nguyễn Văn Thành.
Nêu ra tại hội nghị đã được các đại biểu dự hội nghị hết sức quan tâm và đánh giá cao.
Để chủ động đối phó có hiệu quả các mối đe dọa khủng bố.
Lợi dụng công nghệ mới và trí tuệ nhân tạo.
Đoàn Việt Nam đề nghị tập trung vào các giải pháp như tăng cường tuyên truyền.
Nâng cao nhận thức, ý thức, trách nhiệm của nhân dân, doanh nghiệp.
Và toàn xã hội tham gia phòng chống khủng bố.
Từng bước nâng cao năng lực trình độ cho lực lượng chống khủng bố.
Tác chiến không gian mạng, đẩy mạnh hợp tác quốc tế trên lĩnh vực an ninh mạng.
và phòng chống khủng bố, hợp tác đào tạo, chia sẻ kinh nghiệm.
Phối hợp điều tra tội phạm mạng và ứng phó với các mối đe dọa mới trên không gian mạng.
Thứ trưởng Nguyễn Văn Thành thông báo Việt Nam sẽ đảm nhiệm vai trò ủy viên không thường trực.
Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc nhiệm kỳ 2020-2021 và là Chủ tịch ASEAN năm 2020.
Do vậy, đề nghị các nước hỗ trợ Việt Nam đảm bảo an ninh, an toàn tuyệt đối.
Cho các sự kiện quốc tế quan trọng được tổ chức tại Việt Nam và tại các nước ASEAN trong thời gian tới.
Thưa quý vị và các bạn, chủ trương tinh gọn, kiện toàn sắp xếp tổ chức bộ máy mới Bộ Công an.
Với mục tiêu duy nhất nâng cao hoạt động hiệu lực hiệu quả công tác công an.
Và để phục vụ tốt hơn nhu cầu chính đáng của nhân dân.
Với đặc thù công tác và đặc điểm tình hình của từng địa bàn, công an các đơn vị địa phương.
Đã có những cách làm, hướng đi phù hợp nhằm sắp xếp bố trí lại các phòng chuyên môn.
Cũng như nhân sự đội ngũ cán bộ chiến sĩ.
Cùng với các địa phương khác thì tại Nam Định, mô hình tổ chức mới đi vào hoạt động trong thực tiễn.
Đã phát huy được tính hiệu quả và đáp ứng được các yêu cầu nhiệm vụ công tác.
Ghi nhận sau đây của nhóm phóng viên thời sự.
Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Nam Định được hợp nhất từ hai đơn vị.
Phòng Cảnh sát Giao thông Đường bộ Đường sắt và Phòng Cảnh sát Đường thủy.
Mô hình tổ chức mới được cơ cấu lại đã thống nhất về cách làm, hướng giải quyết.
Giảm được thời gian đi lại làm việc của người dân đối với một số hoạt động đăng ký phương tiện.
Hay xử lý trật tự an toàn giao thông. Tôi thấy cái đội ngũ cán bộ ở phòng cảnh sát công an giao thông tỉnh là phục vụ cũng nhiệt tình và thủ tục cũng nhanh chóng hơn. So với thời gian trước đây là tốt hơn nhiều.
Hoạt động của phòng cảnh sát giao thông theo mô hình tổ chức mới được triển khai hơn một tháng.
Với 96 cán bộ chiến sĩ được cơ cấu thành 7 đội nghiệp vụ, giảm 4 đội so với mô hình cũ.
Ngay sau khi sắp xếp kiện toàn lại các đội, cán bộ chiến sĩ đều được bố trí công việc phù hợp.
Theo năng lực, trình độ và đảm bảo việc không có cán bộ chiến sĩ nào bị dôi thừa.
Qua cái thực hiện một thời gian vừa qua thì chúng tôi thấy về cái mô hình bộ máy tổ chức thì cũng rất chi là hợp lý.
Về cơ bản thì cán bộ chiến sĩ thực hiện theo mô hình mới khi hợp nhất vào.
Thì cán bộ chiến sĩ cũng tranh thủ nhận bàn giao và bàn giao các công việc.
Rồi sắp xếp các cán bộ chiến sĩ của các đội hợp lý.
Từ tháng 10 năm 2018, Công an tỉnh Nam Định đã triển khai công việc hợp nhất, sáp nhập các đơn vị.
Đến nay đã hoàn thành việc sắp xếp mô hình tổ chức mới ở cấp phòng.
Với 27 đơn vị và 10 công an.
Các huyện, thành phố giảm 5 đơn vị cấp phòng so với trước.
Mô hình cấp đội từ 132 được bố trí lại chỉ còn 103 đội.
Việc bố trí công an xã chính quy tại 209 xã thị trấn toàn tỉnh.
Được dự kiến đến cuối năm nay sẽ hoàn thành 100%.
Từ một lộ trình cụ thể với những việc phải thực hiện ngay.
Đã giúp quá trình sắp xếp bộ máy mới ở công an tỉnh Nam Định được tiến hành thuận lợi.
Trên cơ sở chức năng nhiệm vụ và trên cơ sở năng lực.
Trình độ chuyên môn của từng cán bộ chiến sĩ.
Chúng tôi có những cái quan điểm đề xuất về cái việc bố trí sắp xếp lại đối với cán bộ chiến sĩ.
Để làm sao đảm bảo cán bộ chiến sĩ sau khi được sắp xếp theo mô hình tổ chức mới.
Thì phát huy tốt được cái năng lực sở trường.
Làm tốt công tác giáo dục chính trị tư tưởng cho đội ngũ lãnh đạo.
Chỉ huy cán bộ chiến sĩ.
Nói chung, và nhất là những đối tượng mà bị tác động bởi sự tinh giản sắp xếp tổ chức bộ máy.
Anh em thì cũng phục tùng tổ chức.
Sẵn sàng nhận và hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ giao.
Và song song những cái việc chúng tôi cũng đã dừng những cái việc bổ nhiệm.
Cũng đã có bổ nhiệm để lãnh đạo chỉ huy.
Để phục vụ cho cái việc bố trí sắp xếp.
Và điều động nơi thừa đến nơi thiếu.
Việc sắp xếp mô hình tổ chức mới, tinh gọn, hoạt động hiệu lực hiệu quả.
Là vấn đề khó và phức tạp.
Bởi vậy, nếu không có được sự thống nhất về tư tưởng.
Phương thức hoạt động dễ gây vướng mắc.
Trong thực thi.
Bài học kinh nghiệm từ Nam Định là một minh chứng thực tiễn nhất.
Khi tiến hành sáp nhập các đơn.

bụ tinh tỉnh mạnh nguyện toàn diện

cho các đơn vị